Tại Việt Nam, tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử trong giới trẻ đang gia tăng rất nhanh. Trong năm.
2019, kết quả điều tra sức khỏe học sinh toàn cầu của WHO thực hiện tại 21 tỉnh thành phố cho thấy.
Tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử tăng lên 2,6% so với tỷ lệ sử dụng thuốc lá điện tử năm 2015 là.
0,2%. Thuốc lá điện tử đang xâm nhập vào các trường học, ảnh hưởng xấu tới hành vi, lối sống, sức khỏe của học sinh, sinh viên.
Đồng thời gây ra các hậu quả trước mắt và lâu dài về sức khỏe, kinh tế và xã hội.
Thuốc lá điện tử là một thiết bị cho phép hít nicotine ở dạng hơi, mô phỏng hình dạng và chức năng của thuốc lá thông thường.
Thuốc lá điện tử không tạo khói mà tạo ra luồng hơi có mùi vị và cảm giác giống thuốc lá thật.
Một số sản phẩm thuốc lá điện tử tạo ra trông giống như thuốc lá điếu, xì gà hoặc tẩu thông thường, một số giống như bút, thanh USB.
Việc hút thuốc lá điện tử gây ra những tác hại xấu đối với sức khỏe như ảnh hưởng tới khả năng sinh sản.
Thuốc lá điện tử có thể làm ảnh hưởng đến khả năng sinh sản và mang thai.
Điều này là do thuốc lá điện tử sử dụng hương vị có chứa các hóa chất gây hại đến khả năng sinh sản.
Đau lưng, nicotine được sử dụng trong thuốc lá điện tử có thể khiến mạch máu của chúng ta trở nên hẹp hơn.
Điều này trở thành một vấn đề đối với lưng vì các địa điểm ở lưng dưới không nhận đủ lượng máu được cung cấp.
Có thể dẫn đến thoát vị đĩa đệm và các vấn đề về lưng.
Thuốc lá điện tử không chỉ thúc đẩy mụn trứng cá do các độc tố có hại trong nicotine mà còn có thể làm tăng quá trình lão hóa sớm.
Điều này là do nicotine gây ảnh hưởng đến các chất dinh dưỡng quan trọng cho da.
Thuốc lá điện tử có chứa nicotine gây nghiện cao và có thể làm chậm sự phát triển của não bộ ở thanh thiếu niên.
Cũng như ảnh hưởng đến trí nhớ, học tập, sự tập trung, sự chú ý, khả năng kiểm soát bản thân và tâm trạng.
Cũng như làm tăng nguy cơ mắc các chứng nghiện khác sau này trong cuộc sống.
Để trẻ em và thanh thiếu niên tiếp xúc với nicotine có thể có tác động lâu dài.
Gây tổn hại đến sự phát triển của não và dẫn đến nghiện nicotine.
Cũng giống như thuốc lá bình thường, thuốc lá điện tử có chứa nicotine và các chất phụ gia.
Điều này có nghĩa là cả khi chuyển từ thuốc lá sang thuốc lá điện tử vẫn có nguy cơ gây nghiện.
Nicotine có khả năng gây nghiện cao cũng như có hại cho hệ tim mạch.
Nó có thể làm tăng huyết áp, điều này có thể làm tăng khả năng bị đau tim khi nhịp tim tăng lên.
Không chỉ vậy, phổi cũng bị ảnh hưởng khi hít phải hơi thuốc như khi hít thuốc lá thông thường.
Điều này là do khối lượng hóa chất nguy hiểm trong thuốc lá điện tử.
Nicotine có thể làm giảm kích thích tình dục cũng như gây ra các vấn đề về rối loạn cương dương.
Vì nó làm cho các mạch máu bị thu hẹp, làm giảm lưu lượng máu.
Lưu lượng máu bị hạn chế cũng có nghĩa là thiếu nhạy cảm.
Vì vậy điều này có nghĩa là khó đạt được cực khoái hơn.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Văn Giáp.
Phó Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai, Tổng thư ký Hội Hô hấp Việt Nam để hiểu rõ về vấn nạn này.